Chào quý vị khán giả, tôi là Mộc Miên của bản tin COVID-19 247 do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện. Chương trình ngày hôm nay, mùng 6 tháng 8 có những nội dung.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

về công tác điều trị bộ y tế sẽ giao cho giám đốc bệnh viện học y hà nội làm giám đốc trung tâm này

số ca mắc mới của hà nội vẫn tăng sáu mươi một ca trong vòng mười hai giờ qua
hôm nay là ngày thứ mười bốn hà nội thực hiện giãn cách xã hội
Xét nghiệm di động với đầy đủ các trang thiết bị hiện đại, đáp ứng nhu cầu xét nghiệm của địa phương này.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn kỳ vọng vào sự vào cuộc hỗ trợ của lãnh đạo xã Tân Uyên và các đơn vị, công tác xét nghiệm sẽ được triển khai hiệu quả. Về công tác điều trị, Bộ Y
Tế sẽ giao cho Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội làm giám đốc trung tâm này. Hôm nay là ngày thứ 14, Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội và có thể tăng thời gian giãn cách đến 22 tháng 8. Số ca mắc mới của Hà Nội vẫn tăng 61 ca trong vòng 12 giờ qua. Hôm nay là ngày thứ 14, Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội. Tuy nhiên, số ca mắc vẫn tiếp tục gia tăng. Chỉ trong 12 giờ qua, Hà Nội ghi nhận 61 ca mắc COVID-19 mới. Trong đó 40 ca dương tính mới thuộc 6 chùm ca bệnh, nhà thuốc Đức Tâm 95 Láng Hạ 5 ca.
Chùm bệnh viện Phổi Hà Nội 1 ca, chùm liên quan đến Bắc Giang 3 ca.
Ho sốt thứ phát 19 ca, Tân Mai, Hoàng Mai 2 ca và 10 trường hợp thuộc chùm sàng lọc ho sốt tại cộng đồng.
10 ca dương tính phát hiện qua sàng lọc người ho, sốt tại cộng đồng.
Bốn người là công nhân xây dựng tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Trung, Hà Nội. Ba trường hợp còn lại trú tại Hoàng Mai và Thường Tín.
Như vậy, tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 1.599 trường hợp dương tính.
Trong đó có 953 trường hợp ghi nhận tại cộng đồng và 646 trường hợp ghi tại khu cách ly.
Hiện tại, Hà Nội có 1.330 trường hợp mắc COVID-19 thuộc các ổ dịch đang hoạt động.
Trong đó có 298 trường hợp ở 3 ổ dịch đã xác định nguồn lây.
Còn lại 1.032 trường hợp ở 9 ổ dịch chưa xác định được nguồn lây nhiễm.
Trong ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 2.563 trường hợp ca nhiễm mới.
Nhiều giải pháp vẫn đang được tiếp tục để triển khai nhằm làm tăng nhanh nhất số lượng trường hợp khỏi bệnh. Tính từ 18 giờ ngày 5 tháng
8 đến 6 giờ ngày 6 tháng 8, Thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận thêm 2.563 trường hợp nhiễm.
Đã được Bộ Y tế công nhận vào sáng ngày 6 tháng 8 trong đợt dịch thứ tư bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Thành phố đã có hơn 112.400 trường hợp mắc covid mười chín.
Tính đến 7 giờ ngày 5 tháng 8 tại thành phố.
Hồ Chí Minh đã có hơn 46.700 trường hợp điều trị khỏi bệnh tính từ khi dịch bắt đầu.
Thành phố đang tiến hành triển khai hỗ trợ đợt 2, dự kiến khoảng 334.192 người lao động không có giao kết hợp đồng.
Và gặp khó khăn do Covid-19 với mức hỗ trợ lần 1 1,5 triệu trên một người trong vòng một tháng.
Đối với người nghèo, cận nghèo, hộ lao động nghèo đang sống trong khu nhà trọ, khu lưu trú công nhân.
Khu vực bị phong tỏa gặp khó khăn do việc thực hiện giãn cách xã hội kéo dài.
Sẽ áp dụng chính sách hỗ trợ trực tiếp một lần là 1,5 triệu đồng trên một người.
Trong đó nguồn từ ngân sách thành phố là 1 triệu, nguồn từ xã hội hóa là 5.
Nghìn đồng. Trước luồng thông tin cho rằng Hải Phòng đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh cho mượn 500.000 liều vaccine Sinopharm.
Phòng Covid-19 tại thời điểm địa phương này đang cần được hỗ trợ chống dịch là không hợp tình và khó hiểu. Chính quyền thành phố Hải Phòng.
chính quyền tp hcm đã lê tiếng
8, tại cuộc giao ban báo chí thường kỳ.
Ông Phạm Hưng Hùng, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cho biết.
Việc thành phố ngỏ ý mượn 500.000 liều vaccine phòng COVID-19 là do hiện nay thành phố Hồ Chí Minh có đến 1 triệu liều vaccine Sinopharm.
Chưa tiêm hết, trong khi Hải Phòng vẫn đang trong quá trình đợi Bộ Y tế phân bổ vaccine về theo kế hoạch.
Do đó, thành phố mượn tạm 500.000 liều vaccine Sinopharm để tiêm trước cho hai nhóm ưu tiên.
Nhóm ưu tiên số 1 là lái xe, phụ xe đường dài.
Nhóm ưu tiên số 2 là công nhân đang làm việc tại các doanh nghiệp Trung Quốc.
Và công nhân đang làm việc tại các khu cụm công nghiệp.
Nhóm ưu tiên thứ ba là người dân xung phong được tiêm.
Người phát ngôn của Ủy ban Nhân dân thành phố cũng nhấn mạnh việc mượn tạm số vaccine trên.
Lãnh đạo thành phố Hải Phòng cũng đã có sự trao đổi với lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Và sẽ trả lượng vaccine được mượn trong thời gian ngắn nhất.
Hiện Hải Phòng vẫn đang đợi phản hồi từ phía lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh về đề nghị này.
Tính đến thời điểm hiện tại, Việt Nam đang thực hiện tiêm chủng cho gần 8 triệu người.
Câu hỏi được đặt ra là.
Cần phải làm gì trước và sau khi tiêm chủng vaccine COVID-19? Trong quyết định ban.
trong quyết định ba nghìn năm trăm tám mươi tám về việc hướng dẫn tổ chức bởi tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín
Ban hành ngày 26 tháng 7, Bộ Y tế lưu ý người dân sau khi tiêm vaccine.
Cần có người hỗ trợ bên cạnh 24/24, nghỉ ngơi hợp lý, tránh vận động mạnh.
Ít nhất là trong 3 ngày đầu sau tiêm.
Ngoài ra, sau khi tiêm vaccine, người dân không nên uống rượu bia và các chất kích thích.
Ít nhất là trong 3 ngày đầu.
Bởi theo các chuyên gia, rượu bia có thể ức chế miễn dịch gây mất nước.
Giảm khả năng chống nhiễm trùng, tăng nguy cơ biến chứng, gây khó khăn khi phân biệt.
Phản ứng của rượu bia và phản ứng của vaccine.
Người sau khi tiêm nên ăn uống đầy đủ, đa dạng thực phẩm, đủ các nhóm Vitamin và khoáng chất.
Như thịt, cá, trứng, sữa, các loại ngũ cốc nguyên hạt, thực phẩm giàu chất xơ như rau xanh, trái cây tươi.
Lưu ý, sau khi tiêm, nếu thấy buồn nôn và chán ăn thì các bạn nên ăn các thực phẩm mềm.
Dễ tiêu hóa như súp gà, cháo thịt bằm và đậu xanh và chia nhỏ các bữa ăn.
Theo thông tin mới nhất từ Bộ Y tế, trong quý 4 năm 2021 sẽ có khoảng 47 đến 50 triệu liều vaccine.
Sẽ về Việt Nam, lúc ấy sẽ tiến hành tiêm cho trẻ em để hoàn thiện lá chắn phòng thủ với Covid trong cộng đồng.
Tin cập nhật. Thưa quý vị và các bạn, do ảnh hưởng của dịch Covid-19 đã có nhiều thí sinh không thể tiếp tục tham gia kỳ thi Trung học phổ thông.

theo số liệu thống kê hơn hai mươi sáu thí sinh chưa thực thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia đợt một
Trong đó có khoảng 10.000 thí sinh được xét đặc cách tốt nghiệp.
Thí sinh dự thi đợt 2 tại 13 hội đồng thi.
Đợt thi thứ hai sẽ diễn ra từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 8 với tiêu chí an toàn và công bằng.
Trong 28 ca mắc COVID-19 mới mà hai tỉnh này mới phát hiện thì Nghệ An có 17 ca, Hà Tĩnh 11 ca.
Theo báo cáo của CDC Nghệ An, trong 24 giờ qua, từ 7 giờ ngày 5 tháng 8 đến 7 giờ ngày 6 tháng
Trong 17 ca có 10 trường hợp là công dân Nghệ An từ tỉnh Bình Dương và Đồng Nai trở về địa phương.
Ba trường hợp là lây nhiễm chéo trong khu cách ly.
Bốn trường hợp là liên quan đến ổ dịch Bệnh viện Đa khoa Minh An, Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Còn ở Hà Tĩnh, trong 24 giờ qua, Hà Tĩnh ghi nhận thêm 11 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Những ca bệnh mới này đều về từ thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương.
Và đã được lực lượng chức năng đưa đi cách ly tại địa phương và lấy mẫu xét nghiệm ngay trước đó.
Như vậy, tính đến nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã ghi nhận 327 ca mắc COVID-19 ở 18 địa phương, Hà Tĩnh ghi nhận 201 ca mắc COVID-19. Mới đây, Hà Tĩnh cũng
Đã cử 31 y bác sĩ hỗ trợ Bình Dương chống dịch.
Sau khi có mặt tại Bình Dương và ổn định chỗ ở, đoàn y bác sĩ Hà Tĩnh chia làm 3 đội.
Đội thứ nhất gồm 10 cán bộ đến Trung tâm Y tế Dĩ An, Bình Dương.
Điều trị cho bệnh nhân COVID-19 nặng và cấp cứu.
Cán bộ hỗ trợ tại bệnh viện dã chiến tại làng Đại học Thủ Đức.
Tại đây có khoảng 1.500 bệnh nhân đang điều trị.
Còn 3 cán bộ khác hỗ trợ công tác xét nghiệm cho CDC Bình Dương xét nghiệm các mẫu bệnh phẩm COVID-19.
Theo thông tin mới nhất chúng tôi vừa nhận được, Hà Nội sẽ tiếp tục giãn cách theo chỉ thị 16 thêm 15 ngày.
Tính từ 6 giờ ngày 8 đến ngày 22 tháng 8, công điện hỏa tốc số 18 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Nêu rõ về việc đánh giá kết quả thực hiện chỉ thị 16 trong thời gian qua.
Cụ thể, tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố và các địa phương trên cả nước vẫn đang diễn biến phức tạp.
Khó lường, số ca mắc trong cộng đồng vẫn cao và chưa rõ nguồn lây.
Nhiều ca không có triệu chứng dịch tễ, một số chính quyền địa phương cơ sở còn lúng túng.
Chưa chủ động, chưa quyết liệt và thiếu sáng tạo, nhất là việc huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc chưa thực chất, chưa hiệu quả.
Một số cơ quan tổ chức cá nhân còn lơ là, chưa chấp hành nghiêm yêu cầu giãn cách xã hội.
Vẫn còn tình trạng đông người đi lại trên đường.
Tại các chợ siêu thị ảnh hưởng đến kết quả phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Nguy cơ bùng phát dịch bệnh rất lớn khi chủng virus Delta có tốc độ lây nhiễm nhanh.
Đây là lần thứ ba Hà Nội phải thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố theo chỉ thị 16.
Ngoài đợt giãn cách từ 24 tháng 7 đến mùng 7 tháng 8 hơn một năm trước, đầu tháng 4 năm 2021.
Cùng với 11 tỉnh thành có nguy cơ cao, Hà Nội áp dụng chỉ thị 16 trong gần một tháng.
Tổng số ca nhiễm trong đợt dịch thứ tư này từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Trên địa bàn Hà Nội là 1.559 ca, không tính số ca ghi nhận tại các bệnh viện tuyến trung ương.
Công điện cũng nêu rõ 9 giải pháp yêu cầu nhằm đảm bảo an toàn tối đa cho người dân Hà Nội.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn có nhiều diễn biến phức tạp.
Thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin COVID-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế và đăng ký xem kênh của chúng tôi.
Ở nút đăng ký kênh ngay sau bản tin này.
Hãy để lại những bình luận yêu thương để trở thành người đồng hành thực sự.
Với lực lượng tuyến đầu trên mặt trận thông tin.
Hẹn gặp lại quý vị trong bản tin tiếp theo.
Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.